Trong nỗ lực nhằm đứng ra làm trung gian hòa giải cho cuộc xung đột đang diễn ra giữa Nga và Ukraine.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã một lần nữa nhắc lại đề xuất tổ chức cuộc gặp giữa Tổng thống Ukraine.
Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho hay ông đã có cuộc trao đổi với Tổng thống Ukraine và sẽ có cuộc gặp với Tổng thống Nga trong ngày hôm nay.
Ông hy vọng sẽ có một cuộc gặp tại Thổ Nhĩ Kỳ giữa các bên để biến xu hướng tiêu cực thành tích cực.
Trước đó, phía Nga cho biết Moscow và Kiev sẽ tiếp tục đàm phán trực tuyến, song lập trường mang tính nguyên tắc của Nga.
Liên quan đến tình trạng của Crimea và khu vực Donbass không thay đổi.
Phía Nga không loại trừ khả năng diễn ra cuộc gặp giữa Tổng thống Putin và Tổng thống Zelensky.
Nhưng cuộc gặp này phải được chuẩn bị kỹ lưỡng để đạt được những kết quả nhất định.